Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 322 QĐ-TTg về việc phê duyệt điều chỉnh quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Yên Bái đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2050.
Trong đó nổi bật là phấn đấu đến năm 2020, Yên Bái trở thành tỉnh phát triển khá trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Đến năm 2030 trở thành một trong những trung tâm công nghiệp, dịch vụ văn hóa xã hội của vùng.
Để hoàn thành mục tiêu theo kế hoạch, tỉnh Yên Bái quan tâm đến việc hình thành các chuỗi khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp, quan tâm đến việc phát triển doanh nghiệp và hợp tác xã.
Theo đó, đến năm 2020, tỉnh tiếp tục mời gọi đầu tư để lấp đầy 3 khu công nghiệp gồm các khu phía Nam.
Minh Quân, Âu Lâu, phát triển 12 cụm công nghiệp.
Trong đó bố trí quỹ đất để hình thành một số cụm công nghiệp tập trung mới ở những địa điểm có điều kiện thuận lợi.
Thu hút các nhà đầu tư dọc theo đường cao tốc Nội Bài Lào Cai chuẩn bị cho giai đoạn sau năm 2020.
Đồng thời phát huy tối đa các nguồn lực từ các thành phần kinh tế, tranh thủ có hiệu quả nguồn lực từ bên ngoài.
Cho đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng phục vụ trực tiếp hoạt động kinh doanh thương mại, phấn đấu đến năm 2020.
Có khoảng 102 chợ, 5 trung tâm thương mại, 2 siêu thị, xây dựng trung tâm triển lãm hội chợ của tỉnh.
Cùng với đó, tỉnh cũng sẽ đẩy mạnh phát triển các dịch vụ vận tải để phục vụ cho các hoạt động kinh tế xã hội.
Giao thương đi lại, xây dựng cảng cạn làm các dịch vụ kho bãi trung chuyển, vận tải, giao nhận xuất nhập khẩu hàng hóa và các thủ tục thông quan.